Hiện nay, nhiều gia đình ở Quảng Ngãi cũng phản ánh tình trạng con em bị cưỡng ép lao động.
Và bị mắc kẹt khi làm việc bất hợp pháp cho các công ty cờ bạc trực tuyến tại Philippines.
Để người nhà được về nước thì nhiều gia đình đã phải bỏ ra số tiền hàng trăm triệu đồng.
Cuối tháng 8 năm 2022, sau khi cầu cứu, chị Trần Thị Nga, 22 tuổi.
Ở huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi được gia đình bỏ ra số tiền trên 100 triệu đồng.
Để chuộc chị Nga thoát khỏi công ty đánh bạc trực tuyến ở Philippines.
Suốt thời gian làm việc tại công ty ở Philippines, chị Nga sống trong hoang mang sợ hãi.
Trước đó, qua lời giới thiệu, chị Nga cùng 11 người ở huyện Bình Sơn đã sang Philippines.
Làm công ty cờ bạc trực tuyến.
Tại đây, nhóm chị Nga cũng như hàng trăm người khác bị công ty thu giữ hộ chiếu.

Công việc hàng ngày lôi kéo người tham gia cá cược bóng đá trực tuyến trên các trang mạng xã hội.
Mỗi tháng lôi kéo trên 10 người Việt Nam tham gia.
Trường hợp có ý định bỏ trốn hoặc làm việc không hiệu quả.
Sẽ bị bán cho công ty khác hoặc đưa vào phòng riêng để trấn áp.
Hiện nay tại Quảng Ngãi có trên 30 người dân sang Philippines.
Làm việc tại công ty cờ bạc trực tuyến.
Công ty cờ bạc trực tuyến họ hứa hảo là sẽ nhận được lương cao.
Nhưng thực tế thì họ ép công dân chúng ta là phải làm sao giao chỉ tiêu.
Một tháng phải kéo được 15 người trở lên để tham gia cờ bạc trực tuyến.
Thì mới nhận đủ lương.
Nếu không thì họ bị sa thải hoặc là chuyển bán cho.
Công ty khác hoặc là đe dọa về tính mạng.
Các nạn nhân sau khi sang Philippines biết mình bị lừa.
Cưỡng bức lao động đã liên lạc đối tượng Cò dẫn dắt qua.
Nhưng bị đối tượng này bỏ rơi và đe dọa.
Thực tế không có một chương trình nào mà đi nhanh làm việc nhẹ.
Đi câu không cần học hết cả.
Nhưng mà người lao động ở dưới địa phương thì cứ nghe những lời dụ dỗ ngon ngọt.
Mà bỏ tiền vào những chương trình này.
Và tham gia cuối cùng là coi như là bị những hậu quả không tốt xảy ra.
Như trường hợp lao động của tỉnh Quảng Ngãi.
Chúng ta cũng đã trên dưới 700 trường hợp rồi.
Thủ đoạn hoạt động giới thiệu dẫn dắt việc làm tương tự các vụ việc xảy ra.
Ở các sòng bạc Campuchia và có dấu hiệu mua bán người, cưỡng bức lao động.
Hiện nay vẫn còn nhiều công dân Việt Nam chót đi lao động chui ở Philippines.
Mong muốn về lại Việt Nam.
Do vậy, người dân cần cảnh giác trước các lời mời kêu gọi qua Philippines.
Làm việc nhẹ lương cao của các đối tượng trên mạng xã hội.
Khi phát hiện thông tin về các đối tượng, đường dây lôi kéo, môi giới, tổ chức.
Nghi vấn có dấu hiệu lừa đảo, mua bán người cần thông báo cho người thân, gia đình.
Và kịp thời báo cho cơ quan công an để cơ quan chức năng kịp thời phòng ngừa.
Ngăn chặn, điều tra xử lý.